Chế độ lao động được đảm bảo. Với những người làm quản lý khu trọ, công việc chủ yếu được duy trì kiểu quen người quen việc, quản lý kiêm luôn bảo vệ.
Trong một khu trọ sinh viên có mức lương.
Chỉ khoảng 5 triệu đồng, thiếu các quyền lợi.
Cần thiết và cả các yếu tố đảm bảo an toàn.
Cho người lao động.
Anh Lê Hải, chủ một khu căn hộ cho thuê.
Nằm trên mặt phố Trương Công Giai, Cầu Giấy.
Cho biết, với số lượng căn hộ cho thuê.
Rất nhiều, nhiều chủ đầu tư có nhu cầu.
Tìm người quản lý căn hộ. Tuy nhiên.
Tìm được người phù hợp, bảo đảm được.
Chất lượng công việc là không dễ.
Với những khu trọ sinh viên bình dân.
vấn đề phát sinh bởi những người thuê
Đề phát sinh bởi những người thuê đủ diện, đủ thành phần.
Theo anh Hải, có làm mới thấy công việc này.
Vất vả phức tạp, không hề có giờ giấc.
Cố định, không có ngày nghỉ, luôn tình trạng trực.
24 trên 24.
Điện thoại phải luôn mở. Sáng sớm.
Còn đang ngủ bị đánh thức vì chú ơi.
Phòng cháu mất điện. Lên đến nơi.
Thì hóa ra cầu chỉ nhảy do cùng lúc.
Nấu hai nồi lẩu. Nửa đêm phải.
Lên dẹp cuộc tổ chức sinh nhật hát karaoke.
Bật loa ầm ĩ. Theo anh Hải.
Căn hộ cho thuê với hơn chục phòng là.
Một cộng đồng thu nhỏ gồm mấy chục con người.
Đến từ đủ các nơi, làm đủ các việc.
Người quản lý làm sao đảm bảo.
Vận hành một khu nhà như vậy có trật tự.
Chẳng hề đơn giản. Theo những người.
Làm công việc quản lý nhà cho thuê.
Quá trình làm việc khiến họ phải rèn thêm đủ.
Thứ kỹ năng. Sau vụ cháy trung cư.
Mini tại Khương Hạ, các tòa nhà đều.
Phải ra soát lại công tác phòng cháy chữa cháy.
Người quản lý phải thường xuyên đi kiểm tra.
Thiết bị đảm bảo hoạt động khi chẳng.
May có sự cố. Những kiến thức.
Về phòng chống dịch bệnh, sơ cứu.
Khi có người gặp vấn đề về sức khỏe cũng phải.
Tìm hiểu. Công việc là quản lý nhưng.
Nhiều lúc kiêm thêm cả đăng tin cho thuê nhà.
Đón khách, đưa lên xe phòng trọ.
Giám sát cơ sở vật chất, làm.
Các thủ tục thanh lý hợp đồng thuê khi có người.
Rời đi. Khi phát sinh rắc rối.
Tranh chấp, người quản lý phải trực tiếp giải quyết.
Chị Mai Hương, người đang.
Quản lý vận hành một căn hộ cho thuê tại.
Phường Quan Hoa, Cầu Giấy cho biết. Sự.
Phức tạp nguy hiểm của công việc này có làm.
Mới rõ. Căn hộ tôi làm quản lý đã.
Từng xảy ra tình trạng trộm cắp.
Chồng xô xát rồi đánh ghen.
Có mấy cô cậu dân chơi còn dùng chất.
Kích thích trong căn hộ. Khi bị ngừng cho.
Thuê còn đe dọa. Người làm công việc.
Này ngoài sự nhạy cảm còn phải biết cách.
Tự bảo vệ, xã hội bây giờ phức tạp lắm.
Chị Hương cho biết thêm rằng.
Bản thân chị đã từng bị trừ lương vì khách.
Thuê bùng tiền mà không tìm được.
Thế nhưng trong công việc này cũng có.
Những chuyện vui, những câu chuyện ấm tình người.
Như việc các bạn trẻ về quê ăn Tết.
Mang lên vài thứ đặc sản quê hương biếu chị.
Vì quý mến. Có người ở trọ lâu.
Khi lập gia đình mời chị dự đám cưới.
Công việc nào cũng có những khó khăn.
Vất vả và cả niềm vui của cuộc sống.
Đời thường và công việc quản lý cho thuê nhà.